Vâng, thưa quý vị, trong đêm ngày hôm qua thì vùng áp thấp suy yếu sau bão số 3.
Tiếp tục di chuyển lên phía Tây và đẩy dần lên.
Dãnh áp thấp đi qua khu vực Bắc Bộ cũng suy yếu dần, vì thế mà từ ngày hôm nay.
Dự báo khu vực phía Tây Bắc Bộ sẽ chuyển hẳn sang thời tiết nắng giáo hoàn toàn.
Nhiệt độ tăng lên từ 2 đến 3 độ, cục bộ có nơi nắng nóng hơn.
Thời tiết khá oi bức, nắng lên sau khi mưa xuống thì cũng gây cảm giác khó chịu.
Quý vị lưu ý là nên uống nhiều nước và thoa kem chống nắng khi phải ra ngoài.
Còn gió mùa Tây Nam vẫn hoạt động với cường độ yếu tác động lên khu vực Tây Nguyên.
Đây vẫn là khu vực có nền nhiệt độ thấp nhất cả nước khi có mưa rào và rông vài nơi.
Riêng chiều tối có mưa rào rải rác, có nơi có rông, cục bộ có nơi có mưa to.